Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin y tế ngày 16 tháng.
4 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin ngày hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Phát hiện chùm 53 ca thủy đậu ở trường học tại Hải Dương.
Vụ việc 12 học sinh trường trung học phổ thông ở Nha Trang ngộ độc, phát hiện khuẩn Salmonella.
Ngộ độc khó thở sau khi uống hơn 20 viên thuốc paracetamol.
Cô gái 19 tuổi mang khối u nặng 10 kg.
Giờ phẫu thuật, bóc tách thành công khối u màng não kích thước khổng lồ.
Chân nổi mạch máu, lở loét do căn bệnh nguy hiểm nhiều người mắc.
Vòng tránh thai lạc trong ổ bụng khiến người phụ nữ đau lưng suốt nhiều năm.
Nối thành công bàn chân gần đứt lìa vì bị máy cắt cỏ chém.
Thủy đậu là bệnh truyền nhiễm cấp tính có tính lây lan mạnh trong cộng đồng.
Hiện nay đang là thời điểm bệnh dễ lây lan mạnh.
Tỉnh Hải Dương mới đây đã ghi nhận ổ dịch thủy đậu thứ ba.
Trong cộng đồng tại trường tiểu học xã Gia Xuyên với chùm 53 ca bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hải Dương mới đây cho biết.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương vừa xuất hiện chùm 53 ca bệnh thủy đậu.
Tại trường tiểu học xã Gia Xuyên.
Cụ thể, ca bệnh đầu tiên được phát hiện vào ngày 3 tháng 4.
Là nam học sinh lớp 3B ở thôn Tranh Đấu với các biểu hiện sốt, mệt mỏi.
Ngày 4 tháng 4, học sinh này xuất hiện các ban dạng phỏng nước toàn thân.
Được trạm y tế xã khám và chẩn đoán mắc thủy đậu.
Đến ngày 12 tháng 4, toàn trường ghi nhận có 53 học sinh mắc bệnh cách ly tại nhà.
Tập trung chủ yếu ở khối 2 và 3 và hiện đã có 3 trường hợp khỏi bệnh.
Trong số học sinh mắc bệnh có tới 40 em chưa tiêm vaccine.
Số còn lại mới tiêm vaccine mũi một.
Trường tiểu học xã Gia Xuyên có 839 học sinh ở 25 lớp.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương đã tiến hành giám sát.
Đánh giá các hoạt động phòng chống dịch của nhà trường.
Yêu cầu trường tiếp tục theo dõi, phát hiện các trường hợp nghi mắc, mắc mới.
Sau đó cách ly kịp thời để không lây sang học sinh khác.
Đồng thời thực hiện tổng vệ sinh toàn trường, phòng học, dụng cụ học tập.
Và khuôn viên nhà trường trang bị đầy đủ dung dịch khử khuẩn.
Vệ sinh tay chân cho các học sinh và giáo viên mỗi lớp học.
Hoặc một nhóm lớp liền kề, tăng cường hoạt động tuyên truyền.
Và liên lạc với phụ huynh học sinh hàng ngày.
Tập trung vào các biện pháp vệ sinh môi trường, vệ sinh cá nhân.
Chăm sóc đúng cách khi học sinh mắc bệnh.
Đây là ổ dịch thủy đậu thứ ba được ghi nhận trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Trước đó đã ghi nhận các ổ dịch tại trường tiểu học xã Phạm Trấn, Gia Lộc.
Và trường tiểu học xã Thanh Lang, Thanh Hà.
Toàn tỉnh đến ngày 12 tháng 4 đã ghi nhận 162 người mắc thủy đậu.
Và tập trung chính là nhóm học sinh tiểu học.
Liên quan nhiều vụ học sinh trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi.
Thành phố Nha Trang bị ngộ độc.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm Khánh Hòa có kết luận.
Phát hiện khuẩn Salmonella trên dụng cụ đựng thức ăn của người bán hàng.
Ngày 15 tháng 4, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Khánh Hòa.
vừa có báo cáo kết quả về vụ ngộ độc thực phẩm khiến 12 học sinh.
Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi ở Nha Trang ngộ độc phải nhập viện.
Hồi cuối tháng 3, nhiều học sinh tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi nhập viện.
với các triệu chứng đau bụng, tiêu chảy, đau đầu, buồn nôn.
Tại bệnh viện, 12 học sinh được chẩn đoán nhiễm trùng đường ruột, viêm dạ dày, ruột cấp.
Nhiễm trùng tiêu hóa, nhiễm độc thức ăn do vi khuẩn.
Đồng thời, Viện Pasteur Nha Trang đã kiểm nghiệm mẫu lấy tại cơ sở nhà bà Oanh.
Phát hiện vi khuẩn Salmonella và E. coli ở những dụng cụ đựng gà chiên và sốt trứng.
Tuy nhiên, đơn vị không thể lấy được mẫu thức ăn và thời gian lấy mẫu sau 2 ngày.
Nên không đủ căn cứ đánh giá nguyên nhân ngộ độc thực phẩm.
Chia sẻ về vấn đề ngộ độc vi khuẩn Salmonella, bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Thị Việt Anh.
Phó trưởng khoa nội tiêu hóa, Bệnh viện 198 cho biết.
Tình trạng mà bệnh nhiễm Salmonella hay gọi là sốt thương hàn.
Thì tất cả các thực phẩm tươi sống đều có thể nhiễm Salmonella.
Như là thịt sống, thịt gia súc, gia cầm hay là các cái bơ, trứng, sữa.
Thậm chí là rau quả trái cây thì đều có thể nhiễm Salmonella.
Khi mà ngộ độc Salmonella thì các cái dấu hiệu bệnh thì thường là xuất hiện nhanh chóng.
Các cái dấu hiệu cơ năng như là đau bụng, co thắt hay là ớn lạnh.
Hay tiêu chảy, hay sốt, đau cơ, buồn nôn, nôn.
Và một số các cái trường hợp nặng thì có thể là thấy đi ngoài máu.
Ở trẻ em thì thấy các cái tình trạng mất nước nghiêm trọng.
Khi mà đến bệnh viện mà bác sĩ thăm khám.
Thì thường có thể phát hiện các cái nốt phát ban màu hồng nhỏ ở trên da.
Các cái triệu chứng về sốt.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Khánh Hòa.
Cũng kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Chỉ đạo việc xử lý vi phạm hành chính đối với cơ sở gây ngộ độc thực phẩm.
Công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng để người dân được biết.
Paracetamol là thuốc giảm đau, hạ sốt phổ biến.
Tuy nhiên, việc sử dụng quá liều paracetamol.
Có thể dẫn đến tình trạng ngộ độc nghiêm trọng như trường hợp sau đây.
Cô gái 25 tuổi sau khi uống 20 viên paracetamol.
Đã phải cấp cứu tại khoa hồi sức tích cực chống độc.
Trung tâm Y tế huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Được biết, sau khi uống nhầm hơn 20 viên thuốc paracetamol ở nhà.
Người bệnh nhập viện trong tình trạng đau bụng, nôn nhiều, tức ngực, khó thở.
Người bệnh nhanh chóng được các bác sĩ tiến hành rửa dạ dày.
Truyền dịch bù nước, điện giải, dùng thuốc giải độc.
Hiện sau 5 ngày điều trị tích cực, sức khỏe người bệnh ổn định.
Và đủ điều kiện xuất viện.
Chia sẻ mức độ nguy hiểm khi uống quá liều lượng thuốc paracetamol.
Tiến sĩ Trần Thị Oanh, khoa nội tổng hợp, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cho biết.
Paracetamol là một cái thuốc giảm đau rất là phổ biến.
Là một thuốc mà không cần kê đơn.
Được bán một cách rộng rãi ở các hiệu thuốc.
Và khi bất kể một cái đau do tất cả các nguyên nhân gì.
Thì cũng có thể mọi người có thể tự ý.
Hoặc là được khuyến cáo là dùng giảm đau.
Và khi mà dùng nhiều như vậy.
Thì vô tình là người ta có thể là làm cho tổn thương gan.
Hoặc là các cái bệnh lý đáng ra cần phải phát hiện.
Thì lại dùng các thuốc giảm đau để che lấp đi.
Và làm chậm quá trình phát hiện và điều trị bệnh.
Thực ra thì cái việc mà ngộ độc thuốc cấp.
thì cũng không quá nhiều

Tuy nhiên là cái tình trạng viêm gan do thuốc.
Tổn thương gan do thuốc thì gặp khá phổ biến.
Rồi là nếu mà dùng liều cao.
Thì có thể dẫn đến ngộ độc thuốc.
Ngộ độc paracetamol có thể gây tử vong.
Nếu như không được điều trị kịp thời.
Thứ nhất là mình xây cái liều an toàn.
Nếu paracetamol mà dùng với liều thông thường an toàn.
Thì cũng là một cái thuốc giảm đau.
Tương đối là dễ dùng và cũng tính an toàn cao.
Liều với trẻ em thì thông thường khuyến cáo.
Là từ 10 đến 15 mg cho một cân nặng.
Cho một lần dùng.
Và một ngày không quá 3 đến 4 lần dùng.
Người lớn thì có thể 1 đến 2 viên.
Tức là 0,5 gram đến 1 gram cho mỗi lần dùng.
Và một ngày thì không quá 3 Gram.
Gram hoặc đến 8 gram.
Một lần trong một thời gian ngắn.
Trong 8 giờ thì có thể là gây tổn thương gan cấp tính.
Và có thể gây tình trạng suy gan.
Trước khi dùng bất kỳ một loại thuốc nào.
Người bệnh nên tham khảo ý kiến.
Của bác sĩ hoặc dược sĩ.
Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng thuốc.
Không uống quá liều quy định.
Nếu bệnh nhân có biểu hiện hoặc nghi ngờ ngộ độc thuốc.
Cần đến cơ sở y tế để được xử trí kịp thời.
Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Các bác sĩ tại bệnh viện vừa mổ lấy khối u nang buồng trứng.
Nặng hơn 10 kg cho một cô gái 19 tuổi.
Bệnh nhân là NTV.
Ngụ tại huyện Định Quán, Đồng Nai.
Nhập viện bụng to như người mang thai, sắp sinh.
Theo người nhà bệnh nhân.
Khối u này bắt đầu to dần và phát triển cách đây một năm.
Nhưng do gia đình khó khăn.
Nên không đưa đi thăm khám.
Đến nay khối u quá lớn.
V bắt đầu gặp khó khăn trong sinh hoạt.
Gia đình mới đưa đi mổ.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Mạnh Hoan.
Trưởng khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai cho biết.
May mắn đây là khối u dạng dịch.
Chủ yếu chứa nước.
Nên ít gây chèn ép các bộ phận khác trong ổ bụng.
Sau khi thăm khám.
Các bác sĩ đánh giá đây là khối u lành tính.
Nhưng do quá lớn nên phải mổ hở.
Để hút hết dịch bên trong.
Rồi mới lấy phần vỏ khối u ra ngoài.
Tuy nhiên, do bệnh nhân còn trẻ.
Chưa lập gia đình.
Nên các bác sĩ phải cố gắng bảo tồn một buồng trứng và tử cung.
Để bệnh nhân có thể sinh con sau này.
Bác sĩ cũng khuyến cáo.
Hiện nay người trẻ mắc u buồng trứng khá nhiều.
Do đó cần phải được thăm khám phụ khoa.
Ở cả những bé gái trong độ tuổi vị thành niên.
Thanh niên dù chưa kết hôn.
U nang buồng trứng.
Là một trong những bệnh lý phụ khoa thường gặp.
Ở phụ nữ có thể xảy ra ở mọi lứa tuổi.
Hầu hết u nang buồng trứng là vô hại.
Không có các triệu chứng cụ thể.
Tuy nhiên, u nang buồng trứng là bệnh thường dễ xảy ra.
Các biến chứng trong một số trường hợp đặc biệt.
Như bị vỡ có thể gây ra các biến chứng.
Nghiêm trọng như xuất huyết trong ổ bụng, viêm phúc mạc.
Vì vậy người phụ nữ cần đi khám.
Sức khỏe định kỳ để kịp thời phát hiện.
Và được tư vấn theo dõi điều trị tốt nhất.
Vừa qua, các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á.
Đã thực hiện thành công.
Ca phẫu thuật bóc tách u màng não.
Kích thước lớn, được biết khối u chèn ép.
Làm suy giảm chức năng thần kinh.
Đe dọa tính mạng người bệnh.
Được người thân giới thiệu, chị NTTL, 45.
Tuổi, quê ở Trà Vinh.
Đến thăm khám tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á.
Vào ngày 5 tháng 4 năm 2024.
Trong tình trạng đau đầu.
Nhẹ nửa người bên trái.
Theo lời kể của bệnh nhân, 2 tháng nay.
Bệnh nhân luôn trong tình trạng đau đầu.
Suy giảm trí nhớ, vận động yếu.
Một phần hai người bên trái, sinh hoạt đi lại.
Khó khăn, ảnh hưởng đến công việc.
Qua thăm khám và chụp cộng hưởng từ mri.
Sọ não, bác sĩ phát hiện khối u trong não.
Ở bán cầu bên phải, kích thước gần 59 x 70.
Các bác sĩ nhận định trên hình ảnh.
Đây là khối u màng não.
Sau khi tư vấn và nhận được sự đồng ý từ gia đình bệnh nhân.
Ca phẫu thuật lấy hoàn toàn khối u.
Được tiến hành, ekip các bác sĩ.
Khoa ngoại thần kinh sọ não cột sống 1.
Đã bóc tách thành công toàn bộ khối u.
Bảo tồn nguyên vẹn màng não.
Cũng như nhu mô não mà không làm ảnh hưởng.
Đến chức năng thần kinh, vùng não quan trọng.
Và lấy mẫu tổ chức u để làm xét nghiệm.
Giải phẫu bệnh. Thông tin về ca bệnh.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trương Thái Dương.
Trưởng khoa sọ não cột sống 1.
Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á tp hcm cho biết.

Thực hiện được, nó sẽ làm cho mình bị tổn thương cái não nhiều hơn. Cho nên tụi mình phải cắt nhỏ từng phần, từng phần, từng phần khối u. Đó lý do vì sao mà mổ.
Cái u này nó khá là lâu so với bình.

Ti khi mặc trang phục ngắn. Tuy nhiên, vấn đề của suy giãn tĩnh mạch không chỉ nằm ở tính thẩm mỹ mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe, điển hình như trường hợp bệnh nhân nữ sau đây.
Bệnh nhân nữ lớn tuổi.
Bị loét bên trong mắt cá chân.
Đã điều trị ở nhiều nơi và được chẩn đoán.
Biến chứng tiểu đường nhưng không khỏi.
Tuy nhiên, sau khi tiếp tục làm các kiểm tra chuyên sâu hơn.
Phát hiện bệnh nhân mắc biến chứng tiểu đường.
Kèm theo suy giãn tĩnh mạch.
Sau khi được can thiệp và xử lý suy giãn tĩnh mạch.
Kết hợp với điều trị tiểu đường.
Vết loét của bệnh nhân đã lành dần.
Suy giãn tĩnh mạch là bệnh mạn tính.
Do áp lực dòng máu trong tĩnh mạch.
Bệnh thường gây phù chi dưới, thay đổi sắc tố da.
Nếu không điều trị kịp thời.
Khi bệnh giãn tĩnh mạch tiến triển nặng hơn.
Có thể gây ra các vết nhiễm trùng.
Bệnh nhân có thể bị lở loét.
Thậm chí có nguy cơ hoại tử, điều trị khó dứt điểm.
Thông tin về bệnh suy giãn tĩnh mạch.
Thạc sĩ bác sĩ Đoàn Dư Mạnh.
Thành viên Hội Mạch máu Việt Nam cho biết.
Có rất nhiều biến chứng đối với bệnh suy giãn tĩnh mạch.
Nếu như không được quan tâm.
Đầu tiên là khi dòng máu không được.
Lưu thông tốt từ chân về tim.
Ứ trệ thì có thể hình thành.
Những cục máu đông.
Và những cục máu đông ở đấy thì.
Khi nó hình thành nhiều hơn.
To hơn và lan rộng hơn.
Thì có thể nó trôi từ tĩnh mạch dưới chân này.
Lên tĩnh mạch chủ.
Và về tim.
Qua đó có thể lên động mạch phổi.
Và gây một cái biến chứng là nhồi máu.
Động mạch phổi dẫn đến là.
Bệnh nhân có thể tử vong.
Đấy là một trong những biến chứng rất là nguy hiểm.
Bên cạnh đấy là khi mà chân.
Chúng ta lúc nào máu nó ứ trệ thế.
Thì nó có thể đến là các biểu hiện như.

bệnh nhân có thể tử vong

Hoặc là có những cái vết thương.
Bệnh nhân sẽ rất lâu liền.
Nếu như bệnh nhân ở trên nền.
Bệnh nhân lớn tuổi hoặc có tiểu đường nữa.
Thì các cái vết loét càng ngày nó sẽ càng rộng ra.
Bệnh nhân có thể điều trị đi.
Điều trị lại nhiều lần nhưng mà nó không.
Bệnh suy giãn tĩnh mạch tiến triển chậm.
Ở những giai đoạn sớm khó nhận biết các triệu chứng.
Chính vì vậy, những người bệnh có yếu tố.
Nguy cơ như mang thai nhiều lần.
Công việc hay phải ngồi lâu, đứng lâu.
Hay có bất cứ triệu chứng nào của bệnh.
Nên khám bệnh sớm để điều trị mang lại nhiều hiệu quả.
Và tránh những biến chứng của bệnh xảy ra.
Trường hợp một người phụ nữ thường xuyên đau lưng ê ẩm.
Kéo dài trong nhiều năm.
Đến khi chụp CT mới tá hỏa phát hiện.
Mình có hai chiếc vòng tránh thai.
Trong đó một chiếc đi lạc trong ổ bụng.
Người đầu tiên là bà VTT, 52 tuổi.
Đặt vòng tránh thai chứa đồng.
Vào năm 2020.
Sau khi đặt vòng được 5 tháng, bà T bắt đầu.
Cảm thấy đau mỏi lưng.
Kết quả chụp X quang khi khám sức khỏe tại cơ quan phát hiện.
Có hai vòng tránh thai.
Sau đó bà T đi siêu âm kiểm tra lại.
Thấy chỉ có một vòng tránh thai nằm đúng vị trí.
Ở trong tử cung.
Suốt 4 năm, người phụ nữ thường xuyên đau ê ẩm lưng.
và vùng bụng dưới.
Tuy nhiên đi siêu âm không ghi nhận kết quả bất thường.
Gần một tháng trở lại đây.
Người bệnh cảm thấy đau bụng dưới liên tục.
Đi khám tại bệnh viện Quân y 175.
Chụp CT scan ổ bụng chẩn đoán.
Có hai vòng tránh thai.
Một vòng nằm đúng vị trí ở trong tử cung.
Chiếc vòng còn lại lạc ở trong ổ bụng.
Nằm giữa tử cung và bàng quang.
Ngay sau đó, bà T được chỉ định nhập viện để điều trị.
Trường hợp thứ hai là.
NTNI 24 tuổi.
Mổ lấy thai tháng 9 năm 2022.
Sau khi mổ được 2 tháng.
Chị y đi đặt vòng tránh thai chưa đồng.
Không đi khám phụ khoa để kiểm tra vòng theo lịch hẹn.
Gần đây, người bệnh thường xuyên cảm thấy.
Đau bụng lâm râm ở vùng hạ vị.
Đi khám kiểm tra tại bệnh viện phát hiện.
Vòng tránh thai chữ T xuyên qua.
Cổ tử cung tại vị trí sẹo mổ cũ.
Hai nhánh của vòng dính sát vào thành bàng quang.
Cả hai trường hợp đều được các bác sĩ.
Phẫu thuật nội soi thành công trong 30 phút.
Sử dụng kháng sinh dự phòng.
Bệnh nhân hồi phục sức khỏe tốt, xuất viện sau một ngày.
Vòng tránh thai lạc chỗ trong ổ bụng.
Nếu không được phát hiện và gắp ra ngoài.
Có thể gây ra những biến chứng như viêm phúc mạc.
Nhiễm trùng huyết, ảnh hưởng đến sức khỏe của con người.
Bác sĩ khuyến cáo chị em.
Sau khi đặt dụng cụ tránh thai.
Phải thường xuyên kiểm tra định kỳ.
theo lịch hẹn của bác sĩ.
Cần đi khám ngay khi có dấu hiệu bất thường.
Để tránh việc vòng tránh thai lạc chỗ hoặc gây viêm nhiễm.
Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Đơn vị vừa tiến hành phẫu thuật nối thành công.
Bàn chân đứt rời cho người bệnh 63 tuổi.
Bị máy cắt cỏ chém vào cổ chân.
Ca phẫu thuật diễn ra trong hơn 3 giờ.
Người bệnh được cố định xương, nối các dây thần kinh.
Và mạch máu, các trường hợp sau phẫu thuật.
Được kết hợp phục hồi chức năng.
Và có thể đi lại và vận động hoàn toàn bình thường.
Tin từ Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Mới đây, đơn vị đã tiến hành phẫu thuật nối thành công.
Bàn chân gân đứt rời cho người bệnh 63 tuổi.
Bị máy cắt cỏ chém vào cổ chân.
Cụ thể, bệnh nhân tên là.
TVK, 63 tuổi, phường Vàng Danh.
Thành phố Uông Bí, Quảng Ninh.
Trong lúc đang làm cỏ không may bị máy cắt cỏ.
Chém vào vùng cổ chân. Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng.
Đau nhiều vùng cổ chân trái, da xanh niêm mạc nhợt.
Tiến hành kiểm tra vết thương, các bác sĩ khoa cấp cứu.
Của bệnh viện nhận thấy cổ chân trái gần đứt rời.
Bàn chân tím lạnh, tê bì.
Mất cảm giác. Ngay lập tức các bác sĩ.
Thuộc nhiều chuyên khoa của Bệnh viện Việt Nam.
Thụy Điển Uông Bí đã tiến hành phẫu thuật.
Nối lại bàn chân gần đứt rời cho bệnh nhân.
Ca phẫu thuật diễn ra trong hơn 3 giờ đồng hồ.
Người bệnh được cố định xương.
Nối lại các dây thần kinh, mạch máu.
Sau phẫu thuật và điều trị tại bệnh viện, sức khỏe người bệnh đã ổn định, vết mổ khô, đầu chi hồng ấm, các đầu ngón chân cử động nhẹ nhàng. Người bệnh sau khi ra viện.
Sẽ được tái khám theo hẹn và tập phục hồi.
Chức năng để phục hồi khả năng đi lại.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Đức Hoành.
Trưởng khoa phẫu thuật can thiệp tim mạch lồng ngực.
Cho biết, việc phẫu thuật nối liền các chi đứt rời.
Là một kỹ thuật khó, phức tạp.
Phải phối hợp giữa rất nhiều các khoa như là.
Thần kinh, mạch máu, gây mê hồi sức.
Và đòi hỏi các bác sĩ phải có chuyên môn.
Kỹ thuật cao, nhiều kinh nghiệm. Tại bệnh viện.
Các bác sĩ đã thực hiện phẫu thuật nối chi.
Cho rất nhiều trường hợp, có cả trường hợp.
Chi đã đứt rời, các trường hợp sau phẫu thuật.
Được kết hợp phục hồi chức năng và có thể.
Đi lại, vận động hoàn toàn bình thường.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị.
Và các bạn đã quan tâm theo dõi.